Trong khi đó, khu vực Bắc Vịnh Bắc Bộ từ chiều cũng có gió mạnh dần lên cấp 6.
Sau đến đêm có thể tăng lên mức cấp 7 đến cấp 8, giật cấp 11, biển động rất mạnh.
Hôm nay, hoàn lưu phía tây của áp thấp nhiệt đới sẽ gây mưa, mưa vừa, có nơi mưa to.
Cho toàn bộ khu vực Bắc Bộ cũng như là cả khu vực Bắc Trung Bộ.
Trong đó vùng có mưa khá sẽ là một dọc các tỉnh ven biển từ Quảng Ninh đến Ninh Bình.
Dự báo từ chiều tối và đêm nay, ở đây sẽ có mưa vừa, mưa to và rông mạnh.
Sau đó mưa sẽ lan sâu hơn vào đất liền.
Theo dự báo, những cơn mưa như chút nước sẽ kéo dài rồn rập đến hết ngày 4 tháng 7.
Với tổng lượng mưa tại khu vực đồng bằng Bắc Bộ, Sơn La, Hòa Bình.
Đối với các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Hà Tĩnh, phổ biến trong khoảng từ 100 đến 250 mm.
Có nơi trên 300 mm.
Khu vực vùng núi Bắc Bộ, lượng mưa trong khoảng từ 50 đến 150 mm, có nơi trên 200 mm.
Trong khi đó, các khu vực khác cũng có mưa từ 50 đến 100 mm.
Mưa lớn lại diễn ra rồn rập trong thời gian ngắn nên người dân tại các tỉnh vùng núi phía Bắc.
Đặc biệt là đối với các tỉnh Lai Châu, Hòa Bình, Lào Cai, Yên Bái, Hà Giang và cả Tuyên Quang.
Cần phải cảnh giác với nguy cơ xảy ra lũ quét, lũ do nghẽn dòng, lũ bùn.
Sạt lở đất ở vùng núi và ngập lụt ở vùng trũng.
Cũng tương tự như vậy đối với các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Quảng Bình.
Ngoài ra, người dân các khu vực trên cũng cần lưu ý tới tình hình gió mạnh.
Bởi nó sẽ thổi bay các mái tôn, cây cối, gây nguy hiểm.
Vì thế để bảo đảm an toàn, không nên ra ngoài khi có mưa bão.
Ở phía Nam, gió mùa Tây Nam đang có xu hướng hoạt động mạnh.
Vì thế mà mưa rông ở Tây Nguyên cũng như là cả khu vực Nam Bộ.
Được dự báo sẽ tiếp tục tăng hơn cả về diện và lượng.
Cục bộ sẽ có điểm mưa vừa, mưa to và rông mạnh.
Nên người dân khu vực này cũng cần đề phòng lốc xoáy và gió giật nguy hiểm.
Nhất là đối với các tỉnh ven biển.
Ngoài ra do ảnh hưởng của gió mùa Tây Nam có cường độ trung bình đến mạnh.
Nên ở vùng biển từ Bình Thuận trở vào đến Cà Mau, khu vực giữa và Nam Biển Đông.
Bao gồm cả vùng biển huyện đảo Trường Sa có mưa rông.
Gió Tây Nam mạnh cấp 6, giật cấp 8, sóng biển cao từ 2 đến 3,5 mét khiến biển động.
Và sau đây sẽ là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.